Sáng nay, hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế mạc sau gần 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc và trách nhiệm, hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điều hành phiên bế mạc.
Thay mặt Bộ Chính trị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trình bày báo cáo tóm tắt, tiếp thu và giải trình ý kiến của Trung ương, thảo luận ở tổ về đề cương báo cáo chính trị, đề cương báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011, đề cương báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 và báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm.
Năm 2016-2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025, đề cương báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng. Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư trình bày dự thảo nghị quyết hội nghị lần thứ 10 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12. Tại hội nghị này, Trung ương đã xem xét cho ý kiến và quyết định nhiều vấn đề quan trọng. Bộ Chính trị tiếp thu tối đa và giải trình những vấn đề còn có ý kiến khác nhau. Ban Chấp hành Trung ương đã nhất trí cao.
Thông qua nghị quyết của hội nghị. Trung ương yêu cầu các tiểu ban khẩn trương hoàn thiện các đề cương, bảo đảm sự thống nhất giữa các báo cáo.
Trong đó, đặc biệt nhấn mạnh báo cáo chính trị, báo cáo kinh tế xã hội và các báo cáo chuyên đề phải thể hiện được ý chí và sức mạnh vươn lên của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta trong thời kỳ phát triển mới, với những thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức mới đan xen.
Xác định đúng đắn những chủ trương, định hướng và các quyết sách lớn, bảo đảm thực hiện thành công sự nghiệp tiếp tục đẩy mạnh đổi mới toàn diện và đồng bộ, xây dựng phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc trong năm, 10 năm tới, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng và tầm nhìn đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị ngay sau hội nghị này cần nghiêm túc quán triệt nghị quyết của Trung ương, khẩn trương nghiên cứu, hoàn thành các đề cương.
Và xây dựng dự thảo các văn kiện đại hội để trình Hội nghị Trung ương 11 xem xét, quyết định vào cuối năm nay.
Chỉ đạo thật tốt việc thực hiện chỉ thị của Bộ Chính trị về tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.